Lý, truy xuất dữ liệu từng mảng hạ tầng riêng biệt của QTSC trên cùng một ứng dụng trở nên dễ dàng hơn, tăng hiệu quả phối hợp công việc giữa các bộ phận. Hệ thống quản lý, lưu trữ, chia sẻ và bảo mật dữ liệu giúp tiết kiệm hơn 30% chi phí lưu trữ dữ liệu.
Bảo đảm độ an toàn của tài liệu được chia sẻ ra bên ngoài và hỗ trợ công tác truy xuất dữ liệu một cách nhanh chóng.
Ngoài ra, QTSC cũng áp dụng các giải pháp công nghệ thông tin vào hệ thống quản lý và giám sát môi trường.
Hệ thống chiếu sáng công cộng thông minh, camera giám sát, v v.
Với cái kinh nghiệm gần 6 năm chúng tôi triển khai những cái mô hình này.
Chúng tôi tích lũy được những cái kinh nghiệm tương đối và chúng tôi tin rằng những cái kinh nghiệm này được chuyển giao rất là nhanh cho các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi sẽ cố gắng phối hợp với ban quản lý khu công nghiệp, khu chế xuất, trung tâm xúc tiến thương mại đầu tư.
Để làm sao có một kế hoạch tổng thể, nó mang tính kiến trúc tổng thể để một cái khu công nghiệp khi họ nhìn vào thì họ sẽ biết ứng dụng cái gì.
Và ứng dụng cái nào là hiệu quả nhất và mang lợi ích cho họ cao nhất.
Phải có một cái định nghĩa chung về hạ.
Tần số từ mặt đất trở xuống thì phải được số hóa chẳng hạn, từ đường dây điện, đường dây nước, đường dây viễn thông thì phải số hóa.
Thì đó là một trong những cái chuẩn mà chúng tôi đề ra.
Hoặc là một cái chuẩn khác, chẳng hạn như xây dựng nhà xưởng thì nhà xưởng đó phải có hồ sơ số.
Khi đã nộp cho cơ quan chức năng thì luôn luôn có những bộ hồ sơ số như vậy.
Thì những cái định nghĩa đó chúng ta sẽ bắt đầu định nghĩa và triển khai dần từng bước để làm sao mang cái tính nhanh và hiệu quả nhất.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 17 khu công nghiệp.
Ba khu chế xuất và một khu công nghệ cao.
Tuy nhiên, phần lớn các khu công nghiệp, khu chế xuất đang chỉ dừng lại ở việc đáp ứng cơ bản về hạ tầng giao thông, điện nước, xử lý chất thải.
Và chú trọng nhiều vào việc lấp đầy diện tích đất cho thuê hơn là đầu tư công nghệ để tăng tiện ích.
Khu công nghiệp thông minh thì sẽ phải cung cấp nhiều cái tiện ích giúp cho họ có thể giảm được chi phí.
Chẳng hạn như là các cơ sở hạ tầng dùng chung, các hệ thống điện tử dùng chung.
Các hệ thống logistics.
Được tích hợp thì lúc đó thì doanh nghiệp họ không phải lo quá nhiều là phải làm việc với chỗ này, chỗ kia, chỗ nọ.
Mà là khi mà vào một khu công nghiệp thì chúng tôi được offer được đề xuất một cái gói trọn gói và không phải lo gì về những cái dịch vụ phụ trợ mà chúng tôi phải làm.
Xây dựng mô hình đô thị thông minh cho khu công nghiệp, khu chế xuất trên nền tảng ứng dụng công nghệ thông tin.
Giúp các đơn vị quản lý, chủ đầu tư cũng như các doanh nghiệp tăng cường năng lực quản trị nội bộ.
Hoàn thiện chất lượng.
Dịch vụ, gia tăng sự hài lòng của khách hàng, nâng cao lợi thế cạnh tranh và tạo ra môi trường thử nghiệm công nghệ cho cộng đồng.
Lợi thế của Thành phố Hồ Chí Minh trước đây sẽ không còn nữa và không còn đủ khả năng cạnh tranh với các tỉnh, cho nên chúng ta phải chuyển đổi.
Đó là xu thế chúng ta không cưỡng được và cái đó sẽ mang lại lợi thế mới cho các khu công nghiệp.
Nếu như nói cái sự so sánh giữa công nhân tại thành phố Hồ Chí Minh so với công nhân ở một tỉnh vùng sâu vùng xa thì chắc chắn về tay nghề là khác, về quản trị nó sẽ khác.
Thì nếu mà nhà đầu tư họ có những cái sự lựa chọn phù hợp với hoàn cảnh của họ thì họ sẽ lựa chọn.
Nhưng mà với thành phố Hồ Chí Minh thì cái xu hướng ứng dụng công nghệ là tôi nghĩ là một trong những xu hướng hầu như không thể thay đổi được.
Với ứng dụng chuyển đổi số và giải pháp làm giàu dữ liệu, quá trình số hóa dữ liệu, chuyển đổi các dạng dữ liệu truyền thống thành dạng thông tin số.
Bằng cách áp dụng các phần mềm công nghệ sẽ giúp các đơn vị quản lý, chủ đầu tư cũng như các doanh nghiệp tự động hóa các công đoạn.
Tiết kiệm thời gian xử lý tài liệu, kiểm soát và chia sẻ thông tin một cách dễ dàng.
Định hướng của thành phố về phát triển khu công nghiệp ứng dụng công nghệ cao và đồng thời phát triển về chất của các cái khu công nghiệp hiện tại là một xu thế tất yếu.
Quyết sách đó của thành phố là kịp thời, tạo ra cái lợi thế cạnh tranh cho thành phố Hồ Chí Minh trong phát triển công nghiệp.
Và nó cũng là nhiệm vụ của Thành phố Hồ Chí Minh, nhiệm vụ dẫn dắt.
Có nghĩa là chúng ta phải đi đầu.
Trong vấn đề leo lên những cái chuỗi, những cái phân đoạn có giá trị cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Mặc dù các đơn vị quản lý và nhà đầu tư phát triển hạ tầng khu công nghiệp thông minh.
Phải tốn một khoản chi phí ban đầu cho các giải pháp số hóa.
Nhưng hiệu quả mang lại là rất lớn và sẽ tiết kiệm được nhiều chi phí sau này.
Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng chi phí thấp.
Giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2025.
Hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Tiếp theo đây, mời quý vị cùng đến với không gian sáng tạo chuyển đổi số vừa mới ra mắt tại thành phố Hồ Chí Minh. Tại không gian sáng tạo và trải nghiệm chuyển đổi số thành phố Hồ Chí Minh, trưng bày nhiều nhất các công nghệ từ cuộc cách mạng công.
Đổi số trong tương lai. Vì khi mình nói đến cái chủ đề chuyển đổi số thì nó tương đối trừu tượng và để giải thích cắt nghĩa thì rất là khó.
Đấy thì cái cách mà tốt nhất là mình trưng bày thực tế để các cái cơ quan chính quyền, lãnh đạo rồi các doanh nghiệp và người dân.
Đến trải nghiệm thực tế thì sẽ hình dung ra một cách nhanh hơn.
Là một trong những công trình chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố khóa 11.
Không gian sáng tạo và trải nghiệm chuyển đổi số tp hcm được đặt tại tầng 20, tháp B.
Tòa nhà Viettel, quận 3, tp hcm.
Tại cái không gian này, khi xây dựng phát triển nó thành một cái trung tâm chuyển đổi số.
Thì thật sự là nơi tập trung các cái giải pháp chuyển đổi số hàng đầu của Việt Nam.
Và như vậy thì những người sử dụng các cái giải pháp này sẽ có cơ hội cùng đến một nơi.
Có thể tìm hiểu được tất cả những giải pháp mà mình mong muốn có được.
Và người dân thì cũng nhìn thấy được trong tương lai mình sẽ hưởng thụ được cái gì.
Người dân thành phố được chào đón tham quan.
Trải nghiệm các sản phẩm công nghệ chuyển đổi số, chính quyền điện tử, đô thị thông minh.
Qua đó thấy được bức tranh tổng thể về quá trình chuyển đổi số.
Và cảm nhận được những quyền lợi người dân sẽ được thụ hưởng trong tương lai.
Khi chính quyền thành phố đẩy mạnh hoạt động chuyển đổi số.
Trong quá trình xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
Quý vị thân mến, những hình ảnh về không gian sáng tạo chuyển đổi số vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư.
Đô thị thông minh thnda@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.